Liên quan đến sự việc gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại nhà máy chế biến mủ cao su Phúc Đặng Gia.
Ở xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Tri cục Bảo vệ môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các ngành liên quan.
Và chính quyền địa phương kiểm tra hoạt động của nhà máy và đề nghị khẩn trương khắc phục triệt để.
Chậm nhất là đến ngày 15 tháng 10 tới đây.
Đoàn kiểm tra ghi nhận nỗ lực khắc phục của nhà máy chế biến cao su Phúc Đặng Gia khi bật chế độ.
Công nghệ ozone. Ngoài ra, nhà máy còn lắp nắp đậy các hầm chứa xác mủ thừa làm mương dẫn nước tại các hầm chứa mủ đông.
Các cái hạng mục nhà kho thì hiện nay về cái mủ tạp thì như vậy là nó sinh ra cái mùi khí thải, khí hôi.
Cho nên là nhà máy cũng đã bắt đầu đầu tư kho và sắp tới cũng sẽ cố gắng là hoàn thiện cái phần.
Để mà chứa cái đông mũ tàu để đảm bảo về cái mùa hôi.
Mặc dù đã nỗ lực khắc phục.
Nhưng tại các hầm chứa xác mủ đông của nhà máy vẫn chưa được xây kín để chống.

Để xử lý nguy cơ gây ô nhiễm môi trường không khí, huyện Sông Hinh đề nghị Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Phú Yên.
Lấy mẫu kiểm tra khí thải sau sản xuất mủ cao su để có kết luận chính xác, thông báo cho người dân yên tâm.